Ban Thường vụ Quốc hội, đồng thời cho rằng ban soạn thảo đã rất nghiêm túc tiếp thu ý kiến của các đại biểu Quốc hội, chuyên gia, nhà khoa học để chỉnh sửa dự thảo luật.
So với dự thảo luật cảnh sát cơ động trình tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15 thì dự thảo luật lần này đã đầy đủ hơn, khoa học hơn.
Nhất là đã bổ sung thêm một số quy định nhằm cụ thể hóa hơn những nhiệm vụ quyền hạn của cảnh sát cơ động.
Tôi nhận thấy trong thực tế hiện nay, các loại phương tiện bay siêu nhẹ được sử dụng rất rộng rãi trong nhiều lĩnh vực của đời sống xã hội.
Và chính điều này cũng tiềm ẩn nguy cơ đe dọa, gây mất an ninh, mất an toàn các mục tiêu bảo vệ.
Cho nên để đảm bảo cơ sở pháp lý để cảnh sát cơ động chủ động ngăn chặn, vô hiệu hóa tàu bay không người lái và các phương tiện bay siêu nhẹ.
Trong trường hợp các phương tiện này trực tiếp tấn công, xâm phạm hoặc đe dọa tấn công, xâm phạm mục tiêu bảo vệ của cảnh sát cơ động.
Thì chúng ta quy định trong luật là phù hợp.
Các đại biểu cũng bày tỏ nhất trí về quy định cảnh sát cơ động có quyền.
Yêu cầu cơ quan tổ chức cá nhân cung cấp sơ đồ thiết kế công trình trụ sở nhà ở, phương tiện.
Trừ công trình quốc phòng, khu vực quân sự, phương tiện thuộc phạm vi quản lý của Bộ Quốc phòng.
Và được vào cơ quan tổ chức cá nhân giải cứu con tin, trấn áp khủng bố.
Một trong những nhiệm vụ chính của cảnh sát cơ động là chống khủng bố và để đáp ứng yêu cầu tác chiến khi có tình huống xảy ra.
Mà nó diễn ra tại trụ sở của các cơ quan hay là tại nhà riêng.
Thì cá nhân cảnh sát thì cảnh sát cơ động cần được cung cấp sơ đồ.
Thiết kế của công trình trụ sở nhà ở.
Nếu như mà chúng ta không quy định cái điều này ở trong luật.
Thì cảnh sát cơ động rất khó hoàn thành nhiệm vụ.
Bởi vì tôi thấy là trên thực tế có rất nhiều vụ bắt cóc, giam giữ con tin.
Nhiều vụ khủng bố đã xảy ra ở trụ sở cơ quan, ở chỗ ở của cá nhân.
Đề nghị ban soạn thảo bỏ cái từ yêu cầu.
Vì nếu nói yêu cầu mà người ta không thực hiện thì không ý nghĩa gì.
Mà điều này là điều ghi là quyền hạn của cảnh sát cơ động.
Tôi đề nghị sửa lại như sau.
Cơ quan tổ chức cá.
Nhân phải cung cấp sơ đồ thiết kế của công trình, trụ sở, nhà ở.
Trừ công trình quốc phòng, khu quân sự, phương tiện thuộc phạm vi quản lý của Bộ Quốc phòng.
Để giải cứu con tin, trấn áp khủng bố, đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Tôi nói ví dụ cứu hộ cứu nạn, bây giờ một cái nhà cháy.
Bây giờ mấy chục nạn nhân ở trên.
Thế bây giờ cảnh sát cơ động đã di động đến nhanh rồi.
Mà lại cần chờ lực lượng nào nữa.
Lại phải chờ ông cứu hộ cứu nạn chuyên ngành à?
Thì lúc đấy thậm chí không cung cấp thì còn phải phá cửa luôn.
Chứ còn lúc đấy còn chờ, lúc đấy mà người ta không cung cấp cái sơ đồ.
Thì cảnh sát cơ động làm sao cứu được.
Trước đó, trình bày báo cáo giải trình tiếp thu chỉnh lý dự thảo luật.
Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh Lê Tấn Tới cho biết.
Có ý kiến cho rằng quyền hạn của cảnh sát cơ động quá rộng.
Đề nghị quy định cụ thể hơn để tránh trồng chéo với các lực lượng khác.
Tuy nhiên, Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhận thấy.
Nội dung này được xây dựng căn cứ vào các quy định của pháp luật có liên quan.
Và cơ bản kế thừa pháp lệnh hiện hành.
Đồng thời, dự thảo luật chỉ quy định các quyền hạn cơ bản.
Nhằm đảm bảo cho cảnh sát cơ động hoàn thành tốt nhiệm vụ thường xuyên và đột xuất.
Kết luận phiên thảo luận sáng nay, Phó Chủ tịch Quốc hội Trần Quang Phương.
Đề nghị các cơ quan liên quan nghiên cứu giải trình thấu đáo ý kiến đại biểu Quốc hội.
Hoàn thiện dự thảo luật trước khi trình Quốc hội thông qua, dự kiến là vào ngày 14 tháng 6 tới đây.
Cũng trong phiên làm việc sáng nay, Quốc hội đã nghe tờ trình.
Và báo cáo thẩm tra dự án luật thanh tra sửa đổi.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội thảo nhận diện những thuận lợi khó khăn vướng mắc.
Nguy cơ về pháp lý trong thực tiễn triển khai công tác ghi âm hoặc ghi hình có âm thanh.
Trong hỏi cung bị can theo quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Dự và phát biểu chỉ đạo hội thảo.
Phát biểu khai mạc và chỉ đạo hội thảo, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh.
Việc ghi âm ghi hình có âm thanh trong hoạt động tố tụng hình sự là xu thế tất yếu trên thế giới.
Công tác này cụ thể hóa đường lối chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước.
Trong hoạt động tố tụng hình sự, góp phần quan trọng trong phòng chống tội phạm.
Đảm bảo tính minh bạch, công khai, hạn chế oan sai và kịp thời giải quyết khiếu nại tố cáo.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã đặt ra nhiều câu hỏi gợi mở với các đại biểu tham dự hội thảo.
Như công tác số hóa hồ sơ tài liệu, tiêu chuẩn trong ghi âm ghi hình, vấn đề lưu trữ, bảo quản tài liệu.
Cùng với đó, công tác bố trí con người, mô hình tổ chức, biên chế cần được triển khai như thế nào?
Nhằm đạt hiệu quả cao trong quá trình thực hiện.
Báo cáo và các tham luận tại hội thảo cho thấy thời gian qua công an các đơn vị địa phương.
Bước đầu đã tổ chức triển khai việc thực hiện ghi âm hoặc ghi hình có âm thanh trong quá trình điều tra các vụ án.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đã đạt được, việc triển khai ghi âm hoặc ghi hình hỏi cung bị can.
Vẫn chưa được triển khai thống nhất trên toàn quốc do nhiều nguyên nhân khác nhau.
Trong đó có lý do chưa được trang bị cơ sở vật chất và còn nhiều hạn chế trong tập huấn.
Bồi dưỡng cán bộ về những quy định trong công tác lưu trữ, bảo quản.
Sử dụng kết quả ghi âm, ghi hình có âm thanh trong quá trình giải quyết các vụ án hình sự.
Thông qua hội thảo đã góp phần giúp các đại biểu nhận diện đầy đủ đúng đắn.
Dưới góc độ pháp lý, lý luận và thực tiễn áp dụng cũng như hệ quả pháp lý.
Có thể xảy ra trong quá trình thực hiện việc ghi âm, ghi hình có âm thanh.
Sau nửa tháng thí điểm tại Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an và Công an thành phố Hà Nội.
Từ ngày 1 tháng 6, cấp hộ chiếu phổ thông không gắn chip điện tử ở trong nước.
Thông qua dịch vụ công mức độ 4 sẽ được thực hiện trên phạm vi toàn quốc.
Buổi tập huấn trực tuyến về công tác tổ chức triển khai dịch vụ này đã diễn ra vào sáng nay.
Từ điểm cầu Bộ Công an đến công an 63 địa phương.
Nằm trong nhóm các thủ tục dịch vụ công thiết yếu liên quan trực tiếp đến người dân.
Việc triển khai dịch vụ công cấp hộ chiếu phổ thông không gắn chip điện tử.
Ở trong nước mức độ 4 có ý nghĩa quan trọng trong việc thực hiện đề án 06 của chính phủ.
Và chiến lược đẩy mạnh chuyển đổi số trong công tác công an nói chung.
Quản lý xuất nhập cảnh nói riêng.
Tại buổi tập huấn, cán bộ quản lý xuất nhập cảnh công an 63 địa phương.
Được trao đổi về các nội dung liên quan trực tiếp đến việc triển khai cấp hộ chiếu phổ thông.
Qua dịch vụ công mức độ 4, bao gồm công tác đăng ký, quản lý, sử dụng bút ký điện tử.
Việc tiếp nhận hồ sơ, phát hành biên lai điện tử, kỹ năng hướng dẫn công dân.
Sử dụng chức năng đăng ký hồ sơ đề nghị cấp hộ chiếu, thanh toán lệ phí trực tuyến.
Và việc xử lý hồ sơ trực tuyến trên hệ thống phần mềm nội bộ.
Những thắc mắc trong quá trình triển khai thực tế cũng đã được giải đáp chi tiết, cụ thể.
Sau tập huấn, công an các địa phương sẽ có thời gian chạy thử nghiệm để sẵn sàng triển khai.
Dịch vụ cấp hộ chiếu phổ thông qua mạng từ ngày 1 tháng 6, đảm bảo yêu cầu tiến độ đề ra.
Với mục tiêu lớn nhất là cải cách hành chính để phục vụ người dân tốt hơn.
Với chủ trương phân cấp đăng ký xe ô tô về công an huyện và xe mô tô, xe máy điện.
Công an cấp xã cho đến thời điểm này đã phát huy được hiệu quả, đa số người dân đều đồng tình ủng hộ.
Đặc biệt trong quá trình người dân đến làm thủ tục, cán bộ chiến sĩ công an luôn nêu cao.
Tinh thần trách nhiệm, hướng dẫn người dân với thái độ niềm nở, ân cần và chú đáo nhất.
Ghi nhận ngay sau đây trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Nhiều ngày nay, sau khi được tuyên truyền chủ trương đăng ký xe mô tô, xe máy điện.
Tại công an xã, bà con xã miền núi Tri Lễ, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An đã tranh thủ.
Đến bộ phận một cửa để làm các thủ tục.
Đối với bà con nhân dân ở đây, việc cấp đăng ký xe về tận cơ sở là chủ trương hết sức đúng đắn.
Hiệu quả. Bởi với đặc thù xã là gần biên giới, quãng đường đi lại xa, thì nay việc được đăng ký.
Xe mô tô, xe máy điện tại xã đã giúp người dân rút ngắn tối đa về thời gian đi lại.
Làm đăng ký ở cho người dân ở địa bàn xã là rất thuận lợi cho người dân, tạo điều kiện thuận lợi.
Để người dân được làm gần nhà, không phải đi lại khó khăn và mất cái chi.
Phí đi lại cho người dân ạ. Xã luôn luôn ủng hộ và tiếp tục là tuyên truyền, thông báo cho bà con nhân dân.
Nhưng các bà con nhân dân là mua được cái phương tiện xe máy thì đến đăng ký tại công an xã, xã Tri Lễ rất thuận lợi.
Với bà con xã Môn Sơn, huyện Con Cuông cũng như vậy.
Thay vì trước đây, người dân bỏ nhiều thời gian công sức đến công an huyện làm thủ tục đăng ký xe máy.
Thì nay chỉ việc đến công an cấp xã rất thuận tiện.
Không những thế, thủ tục ngắn gọn và nhanh chóng.
Hơn hết là sự tận tâm hướng dẫn của cán bộ làm trực tiếp ở đây.
Có tinh thần trách nhiệm cao, tận tụy với công việc, thân thiện với nhân dân, đặc biệt là những trường hợp công dân đến chưa đúng thủ tục thì công an xã đã hướng dẫn và giúp nhân dân để thực hiện đăng ký cấp biển số đúng theo quy định. Thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, Công an tỉnh Nghệ An đã nhanh chóng xây dựng và triển khai kế hoạch.
Quyết tâm hoàn thành đạt tiến độ đề ra.
Công an tỉnh đã trang cấp các thiết bị, bố trí cán bộ có năng lực, kinh nghiệm.
Về thực hiện công tác đăng ký xe ô tô, xe máy, xe điện.
Tại 122 công an các xã, huyện được cấp quyền đăng ký.
Thời gian qua thì công an huyện Nghi Lộc đã triển khai lắp đặt toàn bộ các cái hệ thống.
Từ máy, phương tiện, thiết bị kỹ thuật rồi đến cái hệ thống đường truyền và cho công an xã.
Để mà đảm bảo trong công tác là đăng ký quản lý phương tiện ở tại cấp cơ sở, tại xã.
Xã tại công an huyện Nghi Lộc.
Cùng với đó, lực lượng cảnh sát giao thông còn làm tốt công tác tuyên truyền rộng rãi.
Trong nhân dân như hướng dẫn quy trình thực hiện dịch vụ công trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Cổng dịch vụ công của Bộ Công an để người dân hiểu và lựa chọn sử dụng các dịch vụ công.
Của lực lượng cảnh sát giao thông.
Trong thời gian tới, sau khi triển khai thực hiện, nếu phát sinh những cái vướng mắc.
Những cái khó khăn thì chúng tôi cũng sẽ tiếp tục là có những cái tham mưu kiến nghị đề xuất.
Lãnh đạo công an tỉnh để làm sao tiếp tục trang thiết bị về phương tiện.
Cũng như là về là cái kiến thức và các bước để làm sao cái lực lượng cán bộ chiến sĩ.
Thực hiện công tác đăng ký ở dưới cấp cơ sở, thực hiện tốt cái nhiệm vụ này.
Có thể nói việc phân cấp công tác đăng ký xe cho công an cấp huyện và công an cấp xã.
Là chủ trương lớn, thể hiện quyết tâm đẩy mạnh cải cách hành chính của Bộ Công an.
Từng bước làm tốt và hiệu quả hơn nữa với tinh thần.